Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc khẩn trương, ngày hôm nay 17 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Kiên Giang lần thứ 11 đã họp phiên bế mạc kết thúc thành công.
Đại hội đã dân chủ thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ từ nay đến năm 2025.
Đảng bộ Kiên Giang cần tập trung lãnh đạo phát triển kinh tế theo chiều sâu, khai thác tốt tiềm năng, lợi thế tự nhiên, tiềm năng về nông nghiệp, kinh tế biển.
Du lịch để thúc đẩy phát triển kinh tế theo hướng bền vững, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Kiên Giang lần thứ 11 đã bầu ban chấp hành gồm 51 đồng chí.
Bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng gồm 18 đồng chí chính thức. Đồng chí Đỗ Thanh Bình được bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang.
Chiều nay 17 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hà Giang lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025 đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Đảng bộ tỉnh Hà Giang lần thứ 17 đặt ra trong nhiệm kỳ mới 2020-2025, xây dựng Hà Giang là tỉnh phát triển về du lịch, thương mại, dịch vụ và nông nghiệp đặc trưng hàng hóa.
Đến năm 2030 là tỉnh có kinh tế xã hội phát triển khá trong khu vực Trung du miền núi phía Bắc.
Đồng chí Đặng Quốc Khánh tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang. Đại hội đã bầu 51 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 17.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 15 đồng chí. Trong khuôn khổ đại hội, các đại biểu đã tổ chức quyên góp hỗ trợ đồng bào miền Trung khắc phục hậu quả lũ lụt.